Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong ngày và đêm nay, mưa rào và rông vẫn sẽ tiếp tục duy trì trên khu vực Đông Bắc Bộ, có nơi mưa vừa mưa to.
Nguy cơ về lũ quét và sạt lở đất vẫn rất cao, nhất là ở các tỉnh vùng núi.
Vì thế bà con cần hết sức chú ý.
Sau đó mưa rông có xu hướng giảm nhẹ và tập trung chính về chiều tối và đêm.
Nền nhiệt trên khu vực chưa có xu hướng tăng cao, chủ yếu giao động từ 24 đến 34 độ.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong đêm nay và ngày mai vẫn có mưa rông mạnh với nhiều điểm có mưa vừa mưa to.
Sau mưa có xu hướng giảm dần.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt tại đây vẫn khá mát mẻ, cao nhất chỉ giao động trong ngưỡng 31 ba mươi bốn độ.
Ở miền Trung, khu vực các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An trong hôm nay và ngày mai sẽ vẫn có mưa, mưa rào và rải rác có rông.
Cục bộ có mưa vừa mưa to.
Sau đó ngày 15 mưa giảm, nền nhiệt trưa chiều trong 3 ngày tới.
Sẽ phổ biến từ 32 đến 35 độ.
Còn khu vực các tỉnh từ Quảng Bình xuống đến Thừa Thiên Huế vẫn duy trì nắng nóng diện rộng.
Với mức nhiệt cao nhất giao động trong khoảng 35 ba mươi tám độ, có nơi cao hơn và có nắng nóng đặc biệt gay gắt.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận cũng trong xu thế thời tiết chủ đạo là nắng nóng.
Trong đó các tỉnh phía Bắc có nơi nắng nóng đặc biệt gay gắt.
Nhiệt độ tại đây sẽ phổ biến từ 34 đến 37 độ, có nơi trên 38 độ.
Ở phía Nam, khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới sẽ có xu hướng tăng mưa trở lại với nhiều điểm có mưa rào và rông rải rác.
Mưa vẫn chủ yếu tập trung về chiều tối, còn ban ngày trời vẫn có nắng với nhiệt độ ngày đêm giao động từ 20 đến 32 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, do gió mùa Tây Nam có xu hướng hoạt động mạnh nên trong mưa rông cũng sẽ tăng cả về diện và lượng.
Trong mưa rông cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh.
Còn ban ngày khu vực có nắng gián đoạn với mức nhiệt ngày đêm.
Từ 24 đến 34 độ.